Từ 14 h ngày 5 tháng 11, tỉnh Kiên Giang tăng cấp độ dịch của thành phố Rạch Giá và hai huyện Châu Thành, Hòn Đất lên cấp độ 3, nguy cơ cao.
Ba địa phương này đánh giá công bố cấp độ dịch trên địa bàn các xã phường thị trấn và áp dụng các biện pháp hành chính phù hợp.
Thực hiện áp dụng biện pháp hạn chế người dân ra khỏi nhà từ 19 h ngày hôm trước đến 5 h hôm sau, trừ các trường hợp cấp thiết đặc thù.
Từ giờ ngày 5 tháng 11 tại thành phố Vĩnh Long, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chỉ được phép bán mang về do tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.